Để xây dựng đội ngũ cán bộ ngày càng đáp ứng tốt hơn yêu cầu, nhiệm vụ phát triển địa phương trong giai đoạn mới.
Ngày 25 tháng 11 năm 2016, Quận ủy Cái Răng ban hành nghị quyết số 04 về cơ cấu lại và nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ công chức viên chức quận Cái Răng giai đoạn
Từ chủ trương đó, hơn một năm qua, các cấp quỹ ở Cái Răng đã tập trung đào tạo, bồi dưỡng, nâng cao trình độ mọi mặt cho đội ngũ cán bộ.
Riêng trong năm 2017, quận đã cử 19 cán bộ đi đào tạo đại học và sau đại học, 78 cán bộ đi đào tạo cao cấp và trung cấp lý luận chính trị.